Sau khi nghe tờ trình về dự án luật Cảnh sát biển Việt Nam, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường.
Về một số nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quốc phòng sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tiếp tục chủ trì phiên họp.
Đa số các đại biểu bày tỏ sự tán thành cao với báo cáo giải trình tiếp thu, chỉnh lý của dự án luật quốc phòng sửa đổi.
Tuy nhiên, theo đại biểu Lê Thị Nguyệt, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Thì trong dự thảo luật vẫn còn một số nội dung chưa cụ thể.
Về chính sách hậu phương quân đội, dù trong thời chiến hay thời bình thì chính sách hậu phương quân đội cực kỳ quan trọng.
Tuy nhiên, vấn đề này quy định trong dự thảo luật còn mờ nhạt.
Hậu phương quân đội chủ yếu là phụ nữ, người già.
Chính vì vậy, dự thảo luật cần có những chính sách cụ thể, quy định chi tiết hơn nữa về vấn đề này trong các luật quốc phòng.
Từ đó cũng là cơ sở để xây dựng và điều chỉnh chính sách hậu phương quân đội trong các luật đã ban hành cũng như các luật dự kiến sẽ ban hành.
Bổ sung khoản D điều 8 về chế định nền quốc phòng toàn dân, đại biểu Nguyễn Tạo, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lâm Đồng đề nghị.
Cần quy định bổ sung thêm xây dựng phòng thủ quân khu cũng có khu vực phòng thủ cấp tỉnh và cấp huyện và đặc khu hành chính kinh tế đặc biệt.
Bởi lẽ, trong thời gian vừa qua, sự phối kết hợp giữa quân khu và hệ thống phòng thủ cấp tỉnh và cấp huyện đã thể hiện được cái vai trò pháo đài vững chắc của cấp huyện và đồng thời có sự gắn kết chặt chẽ với địa phương của các tỉnh trong địa bàn của quân khu một cách vững chắc và toàn diện.
Đối với gợi ý thảo luận về chung quanh nội dung kết hợp quốc phòng với kinh tế xã hội và kinh tế xã hội với quốc phòng của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ, đại biểu Trần Văn Mão, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An nêu vấn đề.